Quốc hội thảo luận tại hội trường về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm hai nghìn mười chín.
Nhiều đại biểu Quốc hội bày tỏ lo lắng trước tình trạng tội phạm diễn biến phức tạp.
Trong đó nhiều loại tội phạm được xã hội đặc biệt quan tâm như tội phạm về môi trường.
Tội phạm đưa người ra nước ngoài trái phép hay tội phạm về ma túy.
Thảo luận ở hội trường về tình hình tội phạm ma túy, đại biểu Triệu Thanh Dung cho biết.
Thời gian qua, chính phủ đã chỉ đạo quyết liệt đồng bộ các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Nhưng tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy vẫn diễn biến phức tạp khó lường.
Tính từ ngày 1 tháng 10 năm 2018 đến ngày 30 tháng 9 năm 2018.
Đã phát hiện trên 23 vụ, trên 36 đối tượng phạm tội về ma túy.
Số lượng ma túy bị thu giữ trong từng vụ đã tăng.
Lên đến hàng tạ, hàng tấn ma túy làm rung động băng hoàng trong dư luận.
Hệ lụy của việc này là số lượng người nghiện ngày càng tăng.
Đáng lo ngại có đến gần 50% số người nghiện ma túy có hồ sơ quản lý thuộc độ tuổi từ 16 đến 30.
Trong việc điều hành chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống ma túy.
Cần nâng cao hiệu quả hoạt động của cơ quan phòng chống ma túy theo hướng chuyên môn hóa.
Phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ, hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật về phòng chống ma túy.
Sớm khắc phục những tồn tại yếu kém lãng phí trong công tác cai nghiện ma túy hiện nay.
Đồng thời thí điểm điều trị nghiện ma túy có hiệu quả với từng loại ma túy.
Đặc biệt là ma túy tổng hợp để áp dụng tại các cơ sở cai nghiện và các cơ sở y tế.
Lo lắng trước một loại tội phạm khác, tội phạm về môi trường.
Đại biểu Nguyễn Văn Hiển cho rằng đây là hành vi gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe cộng đồng.
Thế nhưng rất ít vụ việc sai phạm bị xử lý hình sự.
Tôi mong muốn Bộ Công an, Bộ Tài nguyên Môi trường cần chỉ đạo sát sao các cơ hơn nữa.
Đối với các cơ quan chức năng tăng cường các biện pháp phòng ngừa, các biện pháp nghiệp vụ.
Trong công tác thu thập chứng cứ, đánh giá thiệt hại để có đủ cơ sở pháp lý.
Trong việc truy cứu trách nhiệm hình sự và xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm trong lĩnh vực môi trường.
Trong khi đó, lo ngại trước tình trạng gia tăng các vụ án giết người nhà, người thân, trẻ em.
Với tính chất thảm sát đáng báo động, đại biểu Nguyễn Thị Thủy cho rằng.
Việc phòng ngừa tội phạm giết người không chỉ còn là nhiệm vụ của cơ quan tư pháp.
Mà còn phải có sự vào cuộc của toàn xã hội, trong đó phải có những giải pháp căn cơ đến từ giáo dục và văn hóa.
Phòng ngừa tội phạm giết người không thể chỉ giao cho một mình các cơ quan tư pháp.
Mà phải là sự vào cuộc của các cấp, các ngành, các đoàn thể.
Trong đó phải có những giải pháp căn cơ đến từ giáo dục, từ văn hóa.
Mới có thể tạo ra sự chuyển biến của tình hình một cách tích cực và ổn định.
Sáng mai, các đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về báo cáo công tác của Chánh án.
Tòa án nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát nhân dân tối cao, công tác phòng ngừa.
Chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn hai mươi.